Tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi làm việc với Kho bạc Nhà nước nhân dịp đầu xuân năm mới.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, mỗi đồng tiền kho bạc nhà nước đang quản lý là sự đóng góp từ mồ hôi, từ công sức của nhân dân.
Do đó, kho bạc nhà nước phải có trách nhiệm quản lý chặt chẽ.
Biểu dương những thành tích Kho bạc Nhà nước đã đạt được trong 30 năm qua, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định toàn ngành đã bám sát chức năng.
Và nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, trọng tâm là quản lý quỹ và huy động vốn cho ngân hàng nhà nước.
Năm 2020, toàn ngành cần tiếp tục phát huy, nâng cao hơn nữa vai trò và hiệu quả tham mưu cho Bộ Tài chính, Chính phủ.
Trong quản lý, điều hành tài chính ngân sách và chính sách tài khóa, huy động tối đa các nguồn lực tài chính để thúc đẩy phát triển đất nước.
Đặc biệt là thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, đây là điểm yếu từ trước đến nay.
Tính toán sử dụng hiệu quả nhất đồng tiền ngân quỹ.
Tập trung sớm trình Thủ tướng Chính phủ ban hành chiến lược phát triển kho bạc nhà nước cho giai đoạn tiếp theo.
Phù hợp với chiến lược phát triển của ngành tài chính và chiến lược phát triển kinh tế xã hội của đất nước đến năm 2030, tầm nhìn hai nghìn.